Thưa quý vị, đợt tổng cải cách giá, lương, tiền vào cuối năm 1985 làm cho kinh tế đất nước trở nên khó khăn hơn.
Tháng 12 năm 1986, giá bán lẻ hàng hóa tăng 800.
Nhiệm kỳ đại hội năm đã không thực hiện được mục tiêu đề ra là cơ bản ổn định tình hình kinh tế xã hội.
Ổn định đời sống của nhân dân.
Số người bị thiếu đói tăng, bội chi lớn, nền kinh tế lâm vào khủng hoảng trầm trọng.
Tình trạng đó đòi hỏi Đảng phải có sự chuyển hướng chiến lược theo yêu cầu đổi mới mạnh mẽ.
Phải nhìn thẳng vào sự thật, nói rõ sự thật, đánh giá đúng thực trạng của đất nước.
Và từ đó xác định đúng mục tiêu, nhiệm vụ của cách mạng trong chặng đường trước mắt.
Đề ra chủ trương chính sách đúng để xoay chuyển tình thế và đưa đất nước vượt qua khó khăn, tiến lên phía trước.
Trên tinh thần đó, Đảng ta tiến hành Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 6.
Đại hội lần thứ 6 của Đảng diễn ra từ ngày 15 đến ngày 18 tháng 12 năm 1986 tại thủ đô Hà Nội.
Dự đại hội có 1.129 đại biểu.
Thay mặt cho hơn 2,1 triệu đảng viên trong toàn đảng.
Đại hội đề ra đường lối đổi mới toàn diện đất nước theo định hướng xã hội chủ nghĩa.
Đại hội xác định mục tiêu ổn định mọi mặt tình hình kinh tế xã hội.
Tiếp tục xây dựng những tiền đề cần thiết cho việc đẩy mạnh công nghiệp hóa xã hội chủ nghĩa.
Với quyết tâm đổi mới công tác lãnh đạo của Đảng theo tinh thần cách mạng và khoa học.
Đại hội giao cho Ban Chấp hành Trung ương khóa 6 chỉ đạo thực hiện thành công những nhiệm vụ đề ra trong báo cáo chính trị.
Mà quan trọng là.
Xây dựng và tổ chức thực hiện 3 chương trình về lương thực, thực phẩm, hàng tiêu dùng và hàng xuất khẩu.
Thực hiện nhiệm vụ cải tạo xã hội chủ nghĩa một cách thường xuyên với những hình thức và bước đi thích hợp.
Làm cho quan hệ sản xuất phù hợp với tính chất và trình độ của lực lượng sản xuất.
Thúc đẩy sự phát triển của lực lượng sản xuất.
Đổi mới cơ chế quản lý kinh tế.
Giải quyết cho được những vấn đề cấp bách về phân phối lưu thông.
Xây dựng và tổ chức thực hiện một cách thiết thực và có hiệu quả các chính sách xã hội.
Tăng cường khả năng quốc phòng và an ninh của đất nước.
Tăng cường hoạt động trên lĩnh vực đối ngoại.
Phát huy quyền làm chủ tập thể của nhân dân lao động, nâng cao hiệu lực quản lý của nhà nước xã hội chủ nghĩa.
Xây dựng Đảng thật sự ngang tầm một đảng cầm quyền.
Có trọng trách lãnh đạo toàn dân thực hiện thắng lợi hai nhiệm vụ chiến lược.
Nâng cao hiệu lực chỉ đạo và điều hành của bộ máy.
Đảng và Nhà nước. Đại hội bầu Ban Chấp hành Trung ương gồm 124 ủy viên chính thức và 49 ủy viên dự khuyết.
Ban Chấp hành Trung ương đã bầu Bộ Chính trị gồm 13 ủy viên chính thức và một ủy viên dự.
đồng chí nguyễn văn linh được bầu làm tổng bí thư của đảng
các đồng chí trường trinh phạm văn đồng lê đức thọ được giao trách nhiệm làm cố vấn ban chấp hành trung ương đảng
Các đồng chí Trường Trinh, Phạm Văn Đồng, Lê Đức Thọ được giao trách nhiệm làm cố vấn Ban Chấp hành Trung ương Đảng.